Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, sau nhiều ngày hoạt động cầm chừng, hôm nay vùng áp thấp phía Tây đã hoạt động mạnh hơn.
Và mở rộng về phía nước ta. Tuy nhiên, nắng nóng vẫn chỉ tập trung ở khu vực Tây Bắc Bắc Bộ.
Các khu vực khác chưa có nắng nóng là nhờ vào một vùng hội tụ gió giúp cản bớt nắng xuống.
Tuy nhiên, sang ngày mai khi vùng hội tụ gió yếu đi ở khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng như khu vực Trung Du.
Và đồng bằng, trong đó có thủ đô Hà Nội sẽ đều có nắng nóng.
Khu vực Tây Bắc của Bắc Bộ có nơi nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao trên 37 độ.
Còn các khu vực khác nhiệt độ phổ biến từ 32 ba mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Cần lưu ý về đêm và sáng sớm mai tại Bắc Bộ có khả năng có mưa rông rải rác.
Trong cơn rông có thể kèm theo lốc, xét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Miền Trung cũng là vùng chịu tác động mạnh của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên ngày mai, khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú.
Phú Yên tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Có nơi đặc biệt gai gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 cho đến 38 độ.
Có nơi trên 39 độ. Độ ẩm tương đối thấp, phổ biến từ 35 đến 40.
Khu vực từ Khánh Hòa cho đến Bình Thuận ngày mai cũng có nắng.
Nhưng nhiệt độ cao nhất ngày chỉ giao động từ 32 cho đến 35 độ.
Đến chiều tối và đêm, trên khu vực Trung Bộ cũng có thể xuất hiện mưa rào và rông vài nơi.
Nguy cơ cao kèm theo lốc, xét, mưa đá và gió giật mạnh nguy hiểm.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày mai vẫn duy trì trạng thái nắng nhiều cả ngày.
Trong đó khu vực Tây Nguyên có nắng nóng sấp xỉ diện rộng với nhiệt độ từ 33 đến 36 độ.
Có nơi trên 36 độ. Còn khu vực Nam Bộ có nắng nóng diện rộng.
Có nơi nắng nóng gai gắt với nhiệt độ là từ 34 cho đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Độ ẩm trên hai khu vực cũng tương đối thấp, chỉ từ 45 cho đến 50.
Về chiều tối và đêm ở khu vực Tây Nguyên có thể có mưa rào và rông.
Ở một vài nơi.
Trong đêm nay và ngày mai, khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Trong đó có huyện đảo Hoàng Sa tiếp tục có gió hướng đông nam đến nam.
Với cường độ phổ biến cấp 4, cấp 5.
Riêng khu vực phía bắc của Vịnh Bắc Bộ về chiều tối gió có thể đạt cấp 5.
Có lúc cấp 6 gây nên tình trạng biển động.
Tàu thuyền lưu thông trên khu vực cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.